Công an thành phố Hà Giang vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp 3 đối tượng trong vụ chống người thi hành công vụ.
Xảy ra vào ngày 27 tháng 6 tại khu vực tổ 12 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Vào khoảng 15 h ngày 27 tháng 6, tại khu vực tổ 5 phường Minh Khai, trong lúc làm nhiệm vụ.
Tổ tuần tra công an phường Minh Khai gồm đồng chí Nguyễn Thành Long và Dìu Dì Khánh.
Đã phát hiện hai đối tượng là Phạm Ngọc Tư La, chú tại phường Minh Khai và Nguyễn Văn Huỳnh.
Chú tại huyện Vị Xuyên, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm và có lời nói khiêu khích lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra, nhưng hai đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác đi theo đến trước cửa nhà đối tượng La thì đối tượng dừng xe lại và có thái độ rất hung hăng.
Lúc đó Phạm Văn Lượng là anh ruột của La đã lao vào dùng tay tát vào mặt đồng chí Nguyễn Thành Long.
Cùng lúc các đối tượng La, Huỳnh và Nguyễn Thế Huynh lao vào dùng tay chân đánh liên tiếp vào người đồng chí Long.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp Phạm Văn Lượng, Phạm Ngọc Tư La về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời tiến hành tạm giữ phương tiện vi phạm. Riêng Nguyễn Thế Huynh đang tiếp tục bị điều tra làm rõ.